Với tinh thần quyết tâm cao, không quản ngại đêm tối nguy hiểm.
Công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình đã nhanh chóng bắt đối tượng gây ra vụ giết người.
Sau 1 giờ đồng hồ xảy ra sự việc.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2021, Đinh Xuân Giáo sinh năm 1979.
trú tại tổ dân phố Quyết Tiến, thị trấn Nông Trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Do mâu thuẫn với vợ là chị Đặng Thị Tuyết Lan.
Nên đã lấy một dao dài đâm nhiều nhát vào đầu và người chị Lan.
Sau khi gây án, Đinh Xuân Giáo đã cầm theo dao bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và lẩn trốn vào khu vực rừng cao su gần địa điểm gây án.
Ngay sau một giờ gây án, công an huyện Bố Trạch đã bắt được đối tượng Đinh Xuân Giáo.
Thu giữ một con dao, còn chị Đặng Thị Tuyết Lan được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên đã qua cơn nguy kịch.
Hiện công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình đang hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 15 bị can.
Về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Lộc Hà.
Đã phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại khu vực núi Bầng thuộc thôn Bình Nguyên, xã Bình An, huyện Lộc Hà.
Cầm đầu tụ điểm đánh bạc này là đối tượng Đặng Danh Bình.
Sinh năm 1975, trú tại xã Phù Lưu, huyện Lộc Hà.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng tiền mặt, hai bộ bát đĩa, ba quân vị dùng để đánh bạc.
Ba điện thoại di động các loại và 7 chiếc xe máy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an phát hiện ngoài 13 đối tượng bị bắt giữ.
Có hai đối tượng đã trốn thoát.
Quá trình vận động, hai đối tượng sau đó đã tự giác đến cơ quan điều tra để đầu thú.
Thưa quý vị, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc covid.
mười chín nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định.
Song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí là tấn công lại các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định.
Xử lý theo quy định của pháp luật đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên đã bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi công vụ.
Theo đó vào chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi vào thị trấn Vạn Giã để mua điện thoại.
Trên đường trở về, cả nhóm gặp chốt kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Vì ra ngoài không có lý do chính đáng nên các thành viên của chốt đã không cho bốn thanh niên này qua.
Cả bốn thanh niên đã vừa dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới và tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm xin đi qua chốt không được đã quay sang chửi bới.
Rồi dùng tay tấn công lại một cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát khác ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên chú địa phương đều không đội mũ bảo hiểm ra ngoài vì lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua.
Một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Cả hai thanh niên đã nhanh chóng bị các lực lượng khống chế.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có hai vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là.
Rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm.
Để răn đe giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh covid mười chín phức tạp của tỉnh Khánh Hòa.
Và đang tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ trong phòng chống dịch.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ chấp hành thì vẫn còn đó những đối tượng không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Mà còn có hành vi gây hấn, chống đối, thậm chí tấn công lại lực lượng chức năng.
Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện đối tượng dùng giấy tờ quân đội giả.
Để chở theo 4 người đi qua trạm kiểm soát COVID-19 trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Tại thời điểm kiểm tra trên xe có 5 người.
Lái xe là Nguyễn Đức Bảy, sinh năm 1974.
trú tại phường Tân Thới Hiệp, quận 12, tp hcm.
Lái xe cho biết mình là người thuộc quân đội và đã xuất trình ba loại giấy tờ có liên quan đến quân đội đều mang tên Nguyễn Đức Bảy.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn về số giấy tờ này.
Nên tổ công tác đã đưa lái xe cùng số người trên về công an phường Long Phước, tp Hcm để làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi đấu tranh, đối tượng đã khai nhận mình không phải là người trong quân đội.
Số giấy tờ trên Bảy nhờ một người quen làm cho với mục đích sử dụng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng để qua các chốt kiểm soát covid mười chín.
Đối tượng đang trên đường chở bốn người từ Đồng Nai lên tp hcm để tiêm vaccine covid mười chín thì bị bắt giữ.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Tân Phú đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Văn Lân.
Sinh năm 1974, trú tại trung cư Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong dư luận.
Trước đó, Công an quận Tân Phú phát hiện tài khoản Lan Nguyên Văn đăng bài viết với hình ảnh.
Một nhân viên mặc đồ bảo hộ màu trắng chở các hũ được cho là tro cốt của người chết do dịch COVID-19.
Giao tại hẻm 42 Âu Cơ, phường Phú Trung, quận Tân Phú.
Sau khi bài viết được đăng tải đã thu hút rất đông sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Với hơn 2.900 lượt like, hơn 700 bình luận, 1.300 lượt chia sẻ.
Trong đó có cả số đối tượng chống đối chính trị, phản động trong và ngoài nước.
Gây hoang mang dư luận.
Qua công tác nắm tình hình, công an quận Tân Phú đã làm việc với đối tượng Nguyễn Văn Lân.
Về hành vi đăng tin xuyên tạc sai sự thật liên quan đến dịch covid mười chín.
Ngoài ra, qua xác minh thực tế tại địa bàn phường Phú Trung, quận Tân Phú.
Không có hẻm 42 Âu Cơ, cũng như không có gia đình nào có nhiều người chết do dịch COVID-19.
Theo thống kê của Công an thành phố Hồ Chí Minh, 13 ngày tính đến ngày 5 tháng 9.
Thì thành phố đã lập biên bản xử lý.
Trường hợp, tạm giữ 612 phương tiện vi phạm chỉ thị 16 trong lúc giãn cách xã hội.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Vào tối ngày 5 tháng 9, lực lượng đã kiểm tra hơn 857.300 lượt phương tiện.
Lập biên bản xử lý 3.447 trường hợp, tạm giữ 612 phương tiện vi phạm chỉ thị 16.
Trong lúc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Ba ngày qua, Công an thành phố đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch Covid-19.
Cấp gần 1.400 tài khoản thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt trạm bằng phần mềm quản lý di biến động.
Sắp tới, Công an tp Hcm sẽ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ công tác kiểm soát phương tiện.
Và người lưu thông trên đường gắn với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ phòng chống tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên của tỉnh Vĩnh Phúc cũng cho biết.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Đình Huy, 36 tuổi về hành vi hủy hoại tài sản.
Huy là đối tượng đã ném bom xăng gây ra vụ cháy 4 cửa hàng trên địa bàn thành phố Phúc Yên.
Vào ngày 1 tháng 9 vừa qua.
Nguyễn Đình Huy khai nhận do có mâu thuẫn với anh Ngô Minh Phương.
Chủ cửa hàng mua bán xe máy Minh Anh ở đường Trần Hưng Đạo, phường Hùng Vương.
Thành phố Phúc Yên nên đã chủ định nảy sinh ý định phóng hỏa đốt nhà anh Phương để trả thù.
Trưa ngày 1 tháng 9, Huy đi mua xăng cho vào các túi ni lông rồi châm lửa, vứt vào cửa hàng xe máy của anh Phương.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội bao trùm cửa hàng của anh Phương rồi tiếp tục lan sang ba cửa hàng nằm kế bên.
Thiệt hại tài sản liên quan đến vụ cháy ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang cho biết đang phối hợp cùng với Công an thành phố Châu Đốc.
Truy tìm nghi phạm dùng xăng phóng hỏa giết người tại khu vực tổ 11 khóm Châu Thới 1.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc vào dạng sáng ngày 5 tháng 9.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9, trong lúc gia đình bà Võ Thị Nga sinh năm 1972.
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc đang ngủ thì phát hiện nhà bốc cháy phía trước.
Con gái bà Nga là Bùi Thị Diễm Mừng sinh năm 1997 chạy ra mở cửa thì phát hiện cửa chính bị khóa bên ngoài.
Hoảng sợ, bà Nga đã nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương.
Mừng và con trai là Cao Quốc Trí được người dân phát hiện.
Dùng thang đưa ra ngoài an toàn.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan chức năng, khả năng do ghen tuông tình ái nên đối tượng đã khóa cửa ngoài.
Rồi đổ xăng đốt nhà nhằm giết chết gia đình bà Nga.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.